Vốn rất kính phục phong trào chống Pháp của các văn thân, nhưng người nhận thấy không có lực lượng, không tập hợp được quần chúng, chỉ trông chờ vào sự giúp đỡ của nước ngoài thì không thể thành công.
Tại Moscow, nhà báo Nga Osip Mandelstam đã viết.
Từ Nguyễn Ái Quốc tỏa ra một nền văn hóa không phải văn hóa Âu Châu mà có lẽ là một nền văn hóa của tương lai.
Tới nhiều nơi trên thế giới, làm nhiều công việc cực nhọc để sống và hoạt động cách mạng.
Giữa những người nghèo khổ, người nhìn cuộc đời suy xét và tìm chân lý.
Gắn số phận và quyền lợi của dân tộc mình với số phận và quyền lợi của toàn nhân loại.
Tháng 8 năm 1919, dưới bút danh Nguyễn Ái Quốc, người đã công bố nhiều bài báo tố cáo tội ác của chủ nghĩa thực dân và khẩn thiết kêu gọi.
Dân bản xứ không chịu nhục được nữa, hãy vùng lên.
Sáng lập Hội Liên hiệp các dân tộc thuộc địa và tờ báo Người Cùng Khổ.
Người khẳng định mục tiêu đấu tranh của mình là giải phóng những người bị áp bức trên toàn thế giới.
Người sử dụng báo chí như một phương tiện, một vũ khí sắc bén và phát huy hiệu quả sự nghiệp đấu tranh của mình.
Thành phố Quảng Châu, Trung Quốc, tháng 4 năm 2009.
Từ châu Âu, Nguyễn Ái Quốc về Trung Quốc và đến ở căn nhà số 250.
1925.

Thế mà mở ra một cuộc cách mạng về tư tưởng và về chính trị, xác định cái con đường giải phóng của dân tộc Việt Nam.
Tháng 12 năm 1938, làm việc ở văn phòng Bát Lộ Quân tại Quế Lâm.
Một lần nữa, người lại gắn mình với đời sống của người nông dân nghèo ở thôn Lộ Mạc, huyện Linh Xuyên, cách văn phòng hơn 10 cây số.
Thời gian này, người đã viết hàng chục bài báo cho các tờ báo xuất bản ở Trung Quốc, Anh, Pháp, Việt Nam dưới nhiều bút danh khác nhau.
Trong cuộc đấu tranh vì độc lập dân tộc và hạnh phúc của con người.
Trên lĩnh vực báo chí.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại khoảng 2.000 bài báo với nhiều thể loại, nhiều ngôn ngữ báo chí, phục vụ nhiều đối tượng trong nước và quốc tế.
Trong cuộc đời hoạt động cách mạng, Chủ tịch Hồ Chí Minh có hai lần bị cầm tù.
lần thứ nhất mọi người được biết qua vụ án hồng kông và lòng nhiệt hành quả cảm của vợ chồng luật sư lô dơ bi

Gian bị tù lần thứ hai của người được thể hiện qua tập thơ Nhật ký.
trong cuộc đấu tranh vì độc báo xuất bản ở trung quốc anh pháp việt nam dưới nhiều bài báo chí mọi người được biết qua vụ án hồng kông và lòng nhiệt hành quả cảm của vợ chồng luật sư lô dơ bi

Bài thơ người viết trong hơn một năm bị tù đầy và trên chặng đường bị áp giải hơn 1.000 cây số là để đối thoại với riêng mình.
Ngày 27 tháng 8 năm 1942, người bị nhà cầm quyền Quốc dân Đảng bắt tại đây, người ghi lại.
Túc vinh mà để ta mang nhục, cố ý rằng dai chậm bước mình, bịa chuyện tình nghi là gián điệp, cho người vô cớ mất thanh danh.
Xiềng xích của nhà tù đã không trói buộc được cụ Hồ, một người lấy tự do cho cả nhân loại làm lẽ sống.
Quảng Tây dài khắp 13 huyện, 18 nhà lao đã trải qua. Phạm tội gì đây ta thử hỏi? Tội chung với nước với dân à?
Người đã tự giải phóng cho mình bằng ý chí của nhà cách mạng và tâm hồn của nhà thơ.
Thân thể ở trong lao, tinh thần ở ngoài lao, muốn nên sự nghiệp lớn, tinh thần càng phải cao.
Tâm hồn nhà thơ đã đưa người thoát khỏi cảnh tù đày đến với thiên nhiên.
Mặc dù bị trói chân tay, chim ca rộn núi hương bay ngắt rừng. Vui say ai cấm ta đừng, đường xa âu cũng bớt chừng.

Bóng đa đè nặng nhà lao, ngày sao lạnh ngắt, đêm sao tối sầm.
Ngày 10 tháng 9 năm 1943, được trả tự do, người đến sống và làm việc ở nhà số 2 phố Liễu Thạch, thành phố Liễu Châu.
Phía trước ngôi nhà là ngọn núi Tây Phong, người tâm sự.
Núi ấp ôm mây, mây ấp núi.
Lòng sông gương sáng bụi không mờ, bồi hồi dạo bước Tây Phong Lĩnh, trông lại trời Nam nhớ bạn xưa.
Trong tập thơ Nhật ký trong tù, Chủ tịch Hồ Chí Minh có viết một bài thể hiện tình cảm sâu sắc của mình với một người bạn Trung Quốc.
Đó là ông Dương Đào, người dân tộc Choang, xã Ba Mông, huyện Tĩnh Tây, dẫn đường cho Hồ Chủ tịch.
Bị bắt và bị giam cầm cùng người. Ra tù được ít lâu, Dương Đào mắc bệnh lao và chết.
Hồ Chí Minh rất thương tiếc người viết.
Sóng dậy đất bằng hỏi cớ sao, đẩy anh vào ngục anh Dương Đào, cháy thành lây vạ buồn khôn xiết, nay lại thương anh mắc bệnh lao. 他的 感情。 武 当 平 地 起波 涛， 送 你 杨 涛入 坐 牢， 曾 火驰。
Hồ Chí Minh không chỉ có tình cảm chung với những người nghèo khổ bị áp bức, mà còn có nỗi niềm riêng với từng con người.
Sau ngày Việt Nam hòa bình, người mời 7nông dân có công với cách mạng Việt Nam ở hai huyện Tĩnh Tây và Nà Phạ sang thăm Việt Nam.城门 吃海，吃火 养 鸡 迟矣。那么胡 主 席借用 这 句话 说 呢， 自 己呢。
Trong đó có em ruột ông Dương Đào là Dương Thắng Cường.
Câu chuyện về chuyến thăm Việt Nam và được Chủ tịch Hồ Chí Minh đón tiếp là niềm tự hào không chỉ của riêng người em ruột ông Dương Đào mà của cả người dân trong xóm.
Chúng tôi được Cụ Hồ đón tiếp và mời ăn cơm. Cụ hỏi han đời sống và sức khỏe của từng người, từng gia đình, rồi cho đi thăm Hà Nội, Hải Phòng, Vịnh Hạ Long. Cụ tận tình chu đáo lắm. Tôi còn giữ được bức ảnh chụp chung với cụ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh tìm đến một bản nghèo ở miền Nam nước Lào.